Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn và các tổ chức thành viên đã đến thăm chúc mừng Mục sư Nguyễn Hữu Mạc, Hội trưởng Tổng hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam của miền Bắc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn trân trọng chúc mừng các mục sư tín hữu Hội Thánh Tin lành Việt Nam đón lễ Phục sinh 2018 an lành hạnh phúc.
Khẳng định những đóng góp của Hội Thánh Tin lành Việt Nam của miền Bắc với vai trò là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong những năm qua đã góp phần không nhỏ trong việc xây dựng đời sống tốt đời đẹp đạo của bà con giáo dân và tin tưởng Hội Thánh Tin lành Việt Nam sẽ tiếp tục vận động các chức sắc, tín đồ tham gia tích cực vào các phong trào thi đua yêu nước, góp phần vào sự phát triển của đất nước.